Cảm ơn quý vị đã thức dậy cùng chương trình An ninh ngày mới để cập nhật những tin tức đầu tiên trong ngày.
Còn bây giờ chương trình sẽ bắt đầu với phần tin tức vừa được cập nhật.
Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội cho biết đã bắt được nghi phạm trong vụ cướp tiệm vàng Sông Giang ở Mễ Trì Thượng vào tối ngày 26 tháng 6 vừa qua.
Đối tượng là Nguyễn Khắc Hải, sinh năm 1992, trú tại Mễ Trì, Hà Nội.
Bước đầu Hải khai nhận do tiệm vàng nằm gần khu gia đình sinh sống nên thông thạo mọi đường đi lối lại.
Do đó khi thực hiện xong vụ cướp, đối tượng chạy bộ vào trong làng tẩu thoát.
Đồng phạm trong vụ án này còn có người yêu của Hải là Đỗ Thị Hương, sinh năm 1977, trú tại phường Văn Chương, quận Đống Đa.
Bước đầu cơ quan công an xác định đối tượng đã lấy đi hơn 1,1 lượng vàng tại cửa hàng Sông Giang.
Sau khi thực hiện vụ cướp, Hải cùng Hương bỏ trốn và bị lực lượng công an bắt giữ vào chiều ngày hôm qua tại huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Hiện đối tượng đã bị áp giải về công an quận Nam Từ Liêm để tiếp tục điều tra.
Từng có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, nhưng Trần Trọng Tùng, 52 tuổi, trú tại thị trấn thứ ba, huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang.
Vẫn tiếp tục lừa đảo một nạn nhân nữ ở huyện Kiên Lương bằng cách thuê luật sư dởm để chiếm đoạt tiền.
Vụ án đã được công an huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang kết luận chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát đề nghị truy tố đối với Trần Trọng Tường về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra vào cuối năm 2019, biết bà Dương Thị Nho, 63 tuổi, trú tại xã Dương Hòa, huyện Kiên Lương, đang thuê người làm đơn gửi tòa án về việc tranh chấp đất đai.
Tùng đã đến gặp bà Nho nhận viết đơn với giá 200.000 đồng và hứa sẽ thuê hộ luật sư.
Để tạo lòng tin với nạn nhân, đối tượng đã bàn bạc với Phạm Văn Hồng, 49 tuổi, trú tại thành phố Rạch Giá, để Hồng giả làm luật sư rồi đến gặp nhà bà Nho.
Tin tưởng nên bà Nho đã đưa tiền cho Tùng và Hồng nhiều lần với số tiền 30 triệu đồng.
Đợi mãi không thấy vụ việc tranh chấp được giải quyết, biết mình bị lừa nên bà Nho đã trình báo cơ quan công an.
Ngoài ra, Tùng còn lừa đảo nhiều người khác với thủ đoạn nhận hồ sơ làm thi giấy phép lái xe các hạng A1, A2 và C.
Chiếm đoạt số tiền gần 80 triệu đồng rồi đem trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn điểm qua một số thông tin đáng chú ý được đăng tải trên các số báo ra trong sáng ngày hôm nay với sự trình bày của biên tập viên Thu Hương. Vâng, xin cảm ơn chị Đinh Hạnh. Thưa quý vị, dù bị ảnh hưởng bởi dịch.
Covid-19 nhưng tình hình tội phạm buôn lậu, gian lận thương mại, vận chuyển hàng hóa trái phép trên tuyến đường biển vẫn đang có những.

Vẫn diễn ra. Còn từ đầu năm đến nay thì Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã liên tiếp phát hiện và bắt giữ 7 vụ việc tương tự. Và trong 6 tháng đầu năm, tội phạm gian lận, buôn lậu, gian lận thương mại, vận chuyển hàng hóa trái phép trên tuyến đường biển đang có những diễn biến phức tạp.
Gia tăng cả về số vụ, số đối tượng tham gia trên nhiều lĩnh vực ngành hàng khác nhau, với giá trị hàng hóa ngày càng lớn, thủ đoạn của các đối tượng ngày càng tinh vi.
Và trong bối cảnh nhiều quốc gia đang đóng hoặc dừng các tuyến vận chuyển do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Thì tuyến đường biển lại được nhiều đối tượng lợi dụng để thực hiện các hành vi buôn lậu và vận chuyển hàng hóa trái phép.
Kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2020, khi luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cán bộ công chức và luật viên chức có hiệu lực.
Thì chỉ còn có 3 trường hợp được hưởng biên chế suốt đời.
Còn với các hợp đồng lao động kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2020 thì sẽ có thời hạn từ 12 tháng đến 60 tháng.
Thông tin trên báo Lao động.
Về vấn đề này.
Báo Lao động đã ghi nhận ý kiến của nhiều chuyên gia khẳng định đây là một bước quan trọng trong công tác quản lý cũng như đánh giá cán bộ.
Và nguyên tắc của khu vực công và tư là sự cạnh tranh.
Điều này sẽ giảm đi sức ì trong khu vực viên chức.
Lâu nay thường có tư tưởng là đã vào nhà nước là ấm chân suốt đời mà không cần cố gắng, không cần phải nỗ lực.
Bên cạnh đó, nếu thực hiện tốt chính sách này, trả lương theo vị trí chất lượng công việc sẽ là cách khuyến khích được người làm việc hiệu quả.
Giữ chân được người tài, hệ thống hành chính công được cải cách, môi trường kinh tế xã hội thực sự kiến tạo để doanh nghiệp và người dân có thể phát triển được.
Hiện tỉnh Đắk Nông đã ghi nhận 12 ca mắc bệnh bạch hầu và có trường hợp đã tử vong.
Mới đây, thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận 2 ca mắc bệnh này và các chuyên gia y tế nhấn mạnh là người dân không được chủ quan.
Sau đây là ghi nhận trên báo Kinh tế và Đô thị.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết là ngay sau khi Đắk Nông phát hiện liên tiếp các ca bạch hầu.
Bộ Y tế đã chỉ đạo các địa phương triển khai điều tra xử lý ổ dịch, đặc biệt là cách ly những ca bệnh nhằm chống lây nhiễm.
Đồng thời giám sát chặt chẽ các trường hợp tiếp xúc gần, lấy mẫu xét nghiệm, thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Đại diện Cục Y tế Dự phòng cũng nhấn mạnh là hiện bạch hầu chưa được loại trừ ở nước ta.
Do đó người dân vẫn có thể mắc bệnh nếu như chưa tiêm vaccine phòng bệnh đầy đủ và tiếp xúc với mầm bệnh.
Và cũng về vấn đề này, thông tin thêm trên báo Lao động.
Về diễn biến bạch hầu tại khu vực Tây Nguyên, Báo Lao động cho biết là hiện tỉnh Đắk Nông đã tiến hành các công tác phòng chống dịch.
Nhưng đang gặp khó khăn về nhân lực. Tình trạng thiếu nhân lực y tế cũng đã xảy ra tại một số địa phương khác của khu vực Tây Nguyên.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị.
Các bạn cùng theo dõi một số tin tức đáng chú ý khác trong sáng phương Nam của chúng tôi.
Xin mời trường quay phía Nam ạ.
Vâng, thưa quý vị, bản tin sáng phương Nam ngày 29 tháng 6 xin kính chào tất cả quý vị và các bạn.
Quý vị thân mến, vào chiều qua tại Tây Ninh, trong khuôn khổ hội nghị liên kết phát triển du lịch vùng Đông Nam Bộ.
Hội thảo phát triển sản phẩm liên kết kích cầu du lịch vùng Đông Nam Bộ đã được tổ chức nhằm tăng cường thông tin và kết nối giữa các doanh nghiệp.
Phát biểu tại hội thảo, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng.
Để phát triển du lịch của vùng cần bám sát chiến lược phát triển du lịch Việt Nam đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2030.
Để có được mối liên kết bền vững, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chỉ đạo các địa phương trong vùng cần đoàn kết để thực hiện trọn năm chữ kết.
Kết nối xây dựng sản phẩm du lịch liên vùng, kết nối kêu gọi đầu tư phát triển du lịch vùng.
Kết nối trong công tác xúc tiến quảng bá xây dựng thương hiệu, kết nối trong đào tạo nguồn nhân lực, kết nối nhưng không hòa lẫn.
Mỗi địa phương đều định vị được sản phẩm đặc sắc để tạo nên chuỗi giá trị hệ sinh thái du lịch vùng đặc sắc riêng có.
Cũng tại hội thảo, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh nhấn mạnh.
Sự liên kết phát triển du lịch giữa các tỉnh thành vùng Đông Nam Bộ diễn ra trong bối cảnh thành phố Hồ Chí Minh vừa liên kết với 13 tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long.
Sẽ tạo nên thế và lực mới cho sự phát triển du lịch phía Nam, góp phần hiện thực hóa mục tiêu xây dựng du lịch trở thành kinh tế mũi nhọn của đất nước.
Để đạt được các mục tiêu này cần triển khai đồng bộ nhiều giải pháp, chú ý tập trung vào bốn nhóm giải pháp như cần tăng cường liên kết kêu gọi đầu tư tư nhân.
FDI vào cơ sở hạ tầng để tạo điều kiện thuận lợi cho phát triển du lịch, đẩy mạnh liên kết phát triển nguồn nhân lực của ngành.
Liên kết trong phát triển sản phẩm và công tác quảng bá truyền thông cần phải có chiến lược cụ thể.
Đồng thời phát triển du lịch cũng phải gắn với xu hướng du lịch thông minh và du lịch có trách nhiệm để phát triển bền vững.
Thưa quý vị, từ cuối tuần qua thì đường sách Thành phố Hồ Chí Minh đã khởi động chuỗi chương trình đọc và giới thiệu đầu sách cho trẻ em và tuổi mới lớn.
Những buổi đọc định kỳ cũng được ưu tiên tại khu vực sân khấu nhằm tạo sân chơi văn hóa lành mạnh cho gia đình trong những ngày hè.
Buổi giao lưu độc giả đầu tiên của nhà xuất bản Kim Đồng tại không gian đường sách Nguyễn Văn Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Chọn bộ sách dành cho tuổi học trò, tuổi mới lớn.
Năm tập trong bộ Lớp học 102 xoay quanh những nhân tố thường xuyên bị cho là cá biệt trong lớp.
Ba tác giả trẻ là những cây bút thường trực với độc giả Hoa Học Trò.
Nên truyền tải những câu chuyện gần gũi, quen mà lạ về những năm tháng trên giảng đường.
Hè tới thì các bạn sẽ có nhiều thời gian hơn, các bạn sẽ có nhiều thời gian để giống như là nhìn nhận lại bản thân mình.
Nhận diện những cái cá tính của mình, rồi sẽ thời gian để lắng nghe người khác nhiều hơn.
Thì đây cũng là một cái cơ hội tốt để mà những quyển sách này tiếp cận được tới cái đối tượng bạn đọc là teen.
Sự kiện đầu tiên trở lại sau mùa Covid 2019 của chi nhánh nhà xuất bản Kim Đồng tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Và cái bộ sách này nó đặc biệt ở chỗ là của những tác giả trẻ đang ngồi trên ghế nhà trường.
Cũng như là giảng đường đại học viết về cho chính những người trẻ. Đấy, thì một cái hoạt động hướng tới các độc giả trẻ, những cái bộ phận cũng như là độc giả khá chủ yếu của nhà xuất bản Kim Đồng, cho nên là cái không khí được chuẩn bị.
đấy thì một cái hoạt động vui
hướng tới các đọc giả trẻ những cái bộ phận cũng như là đọc giả khá trùng dấu của nhà xuất bán kim đồng
cho nên là cái không khí được chuẩn bị cũng như là diễn ra trong buổi sáng hôm nay thì các bạn thấy là hữu hữu khá nhiều

Với các tiết học chính khóa, những buổi giao lưu đọc sách thiếu nhi với nhiều chủ đề tích truyện dân gian khác đã được lên kế hoạch để trở thành điểm hẹn văn hóa cho gia đình vào ngày cuối tuần tại đường sách này. Cũng liên quan đến thông tin về tai nạn giao thông, trước.
Đó vào khuya ngày 27 tây tháng 6 trên đường Võ Trần Chí của quận Bình Tân, thành phố.

sự ương ảnh cô đơn của lứa tuổi này được hồ xuân đà diễn tả bằng góc nhìn ngô nghê của chính một đứa trẻ
điểm đáng chú ý của tác phẩm này là sự hỗ trợ kinh phí của hộ nhà văn tp hcm
với mục tiêu giới thiệu đầu sách hai cho học sinh thiếu niên khi nghỉ hè
Các chuyên gia giao thông cho rằng trong lần sửa đổi luật giao thông đường bộ tới đây, cần sớm có những quy định chặt chẽ, rõ ràng và cụ thể đối với hành vi kiểu này để có đủ căn cứ xử lý tất cả những hành vi là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.